Tại họp báo thường kỳ năm 2019 được tổ chức vào ngày 9 tháng 4, Bộ Xây dựng đã có thông tin về một số vấn đề đang được dư luận quan tâm như là quỹ bảo trì chung cư, tình trạng sốt đất tại nhiều địa phương hay là di rời các bộ ngành và giá nhà ở xã hội.
Trả lời cho câu hỏi về quan điểm đối với đề xuất bỏ quỹ bảo trì trung cư, đại diện của Bộ Xây dựng cho biết, Bộ đã có báo cáo tổng hợp ý kiến trình Chính phủ.
Hiện nay có ba phương án đang được các bên đề xuất. Tuy nhiên, quan điểm của Bộ là không bỏ quỹ bảo trì mà cần có giải pháp để tăng cường quản lý.
Liên quan đến việc sốt đất tại nhiều địa phương, trong đó có Vân Đồn, đại diện Bộ Xây dựng cho biết, thị trường đất đai là lĩnh vực do Bộ Tài nguyên và Môi trường quản lý, bên cạnh đó là trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Trước xu hướng giá nhà ở xã hội có xu hướng tăng cao, Bộ Xây dựng khẳng định từ trước đến nay không có quy định nào về khung giá nhà ở xã hội mà các địa phương sẽ kiểm soát thông qua phê duyệt giá tại từng dự án.
Về di rời trụ sở các bộ ngành, đại diện Bộ Xây dựng cho biết các phương án di rời được biết đến trong thời gian qua mới là dự thảo đang lấy ý kiến để hoàn thiện trước khi trình chính phủ.